Trần Duy Quân là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lương thực Thoại Sơn.
Với trách nhiệm quản lý thu hồi công nợ của người dân chuyển giao về công ty.
Lợi dụng điều đó, khoảng thời gian từ tháng 5 đến tháng 7 năm 2021.
Trần Duy Quân đã thu công nợ của 12 người dân với tổng số tiền trên 483 triệu đồng.
Tuy nhiên, Quân chỉ nộp lại cho công ty khoảng 164 triệu đồng.
Giữ lại số tiền trên 319 triệu đồng để sử dụng mục đích cá nhân, không nộp lại cho công ty.
Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang vừa khởi tố bắt tạm giam Trần Duy Quân, chú tỉnh An Giang về tội tham mô tài sản.